Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay đới gió đông nam và vùng hội tụ gió vẫn còn hoạt động.
Nhưng cường độ đã yếu dần, mưa rông chỉ còn xảy ra ở khu vực vùng núi.
Tập trung tại các điểm Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Hà Giang.
Với lượng mưa trong khoảng từ 20 ba mươi mm, cục bộ có nơi mưa to trên 50 mm.
Người dân khu vực này vẫn cần đề phòng với hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Sao đến ngày mai, hội tụ gió và đới gió đông nam yếu hẳn, những cơn mưa rông ở miền Bắc giảm nhanh.
Bắc Bộ trời chuyển nắng trở lại, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 33 ba mươi 5 độ.
Riêng Hòa Bình cũng như là một vài nơi ở đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Có nơi nhiệt độ cao trên 36 độ. Nhiệt độ.
Cũng đang có xu hướng tăng dần ở các tỉnh thành phố khu vực miền Trung.
Từ hôm nay, nắng nóng đã quay trở lại nhiều nơi ở vùng núi phía Tây.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Và dự báo ngày mai không chỉ khu vực này mà mở rộng xuống cả khu vực các tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Sẽ có mức nhiệt tăng lên mức 37 ba mươi tám độ.
Phần còn lại của khu vực là Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nhiệt độ thấp hơn, giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trong khi Bắc Bộ, miền Trung đang chuẩn bị đón một đợt nắng nóng mới thì ở miền Nam.
Gió mùa Tây Nam vẫn duy trì hoạt động.
Nhờ có đới gió nhiều ẩm này mà chiều và tối ngày mai.
Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có mưa rào và rông trên diện nhiều nơi.
Cục bộ ở khu vực vùng biển phía Đông Nam Bộ, vùng Bạc Liêu và Cà Mau vẫn có những điểm mưa to.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển khu vực.
Huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.